Trong 3 ngày từ 18 đến ngày 20 tháng 6, Ban Chỉ đạo Quốc gia Hiến máu tình nguyện tổ chức.
Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt Hồng Tây Nguyên lần thứ 6 năm 2019, dự kiến có hơn 5.000 người tham dự.
Đây là lần thứ 6 chương trình Hành trình đỏ năm 2019 diễn ra tại tỉnh Đắk Lắk.
Qua 5 lần hưởng ứng chương trình, đồng bào các dân tộc anh em trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk đã tích cực tham gia.
Hiến máu tình nguyện, lan tỏa nghĩa cử cao đẹp, một giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Có phần nhỏ bé vào việc cứu chữa những bệnh nhân cần máu gấp.
Năm nay, chương trình dự kiến tiếp nhận 3.700 đơn vị máu.
Hành trình đỏ được tổ chức tại Đắk Lắk từ năm hai nghìn mười.
Qua 5 năm tổ chức, tỉnh Đắk Lắk đã vận động được 13 người tham gia, tiếp nhận trên 8 đơn vị máu.